Vân là một trong những chương trình, mục tiêu lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, để chủ trương chính sách này thực sự phục vụ đúng đối tượng.
Cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị với những giải pháp hữu hiệu.
Để tháo gỡ khó khăn, sớm triển khai thành công các chương trình.
Nội dung này sẽ được đề cập đến trong mục Vấn đề và dư luận trong phần sau của chương trình.
Còn ngay sau đây, như thường lệ là phần điểm tin sự kiện nổi bật trong tuần qua.
Cực. Các trường đã xem việc kết nạp Đảng là một trong những tiêu chí đánh giá tổ chức Đảng trong sạch, vững mạnh hàng năm.
Từ năm học 2011-2012 đến nay, tổ chức đảng của các trường trực thuộc Đảng bộ khối đã kết nạp được 3.650 đảng viên.
Vượt 41,4% so với chỉ tiêu đề ra.
Tính đến hết tháng 9 2017, toàn đảng bộ khối có 28 tổ chức đảng.
Trong đó có 26 đảng bộ và 2 chi bộ cơ sở với 360 chi bộ trực thuộc.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin vào sản xuất.
Để tạo ra năng suất, chất lượng và hiệu quả trong nông nghiệp.
Tại khu nông nghiệp công nghệ cao, công viên phần mềm Quang Trung đã thực hiện mô hình ứng dụng Smart Agri.
Và sản xuất nông nghiệp công nghệ cao, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh qua việc tăng năng suất.
Chất lượng sản phẩm và tối giản chi phí sản xuất, quản lý quá trình sản xuất tuân theo các tiêu chuẩn như VietGAP, GlobalGAP.
Lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao tại thành phố hiện có giá trị sản xuất từ 200 đến 400 triệu đồng.
Và cá biệt nhiều mô hình có thể lên đến hơn 600 triệu đồng trên đơn vị hecta một năm.
Hội Sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức chương trình Vinh danh thủ khoa năm 2000.
Năm nay có 84 thủ khoa được vinh danh, trong đó 39 sinh viên là thủ khoa đầu vào các trường đại học, cao đẳng và 45 cán bộ đoàn hội.
Trong số các thủ khoa tốt nghiệp có 43 bạn là sinh viên năm tốt các cấp.
Hai sinh viên đã vinh dự trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam. Hai sinh viên vừa là thủ khoa đầu vào, vừa là thủ khoa đầu ra.
Thưa quý vị, thưa các bạn, thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng gần 500.000 hộ chưa có nhà ở hoặc đang ở chung với cha mẹ, người thân.
Trong đó đa số là cán bộ công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và các hộ dân di dời trong những dự án chỉnh trang đô thị.
Bên cạnh đó, thành phố cũng có đến 1,2 triệu người nhập cư và khoảng hơn 140.000 hộ dân có mức thu nhập thấp.
Giải quyết vấn đề nhà ở cho những người có thu nhập trung bình và thu nhập thấp đang là mối quan tâm của Đảng bộ và chính quyền thành phố.
quê ở quảng nam
Quê ở Quảng Nam, vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sinh sống đã gần chục năm nay, thế nhưng vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Tranh vẫn chưa thể mua được căn nhà để ở.
Dẫu ba mẹ chịu vất vả, nhưng để đứa con trai được học hành, có công việc ổn định ở thành phố.
Đó là lý do mà vợ chồng anh Tranh gắn bó với công việc tại đây và chấp nhận cảnh sống thuê phòng trọ năm này qua năm khác.
Và cố gắng hơn nữa, vợ chồng cố gắng mình làm, mình bươn chải thành phố mà mình không có phá phách, không có phá.
Để cho có tạo dựng thêm có một nguồn vốn để mà có gặp được chính sách nhà nước ưu đãi thì mình chụp ngay cơ hội để cho ổn định được cuộc sống, an cư lạc nghiệp hơn.
Theo thống kê, Thành phố Hồ Chí Minh có gần 280.000 công nhân đang làm việc tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, nhưng có đến gần 90% phải đi thuê trọ bên ngoài.
Vì nhà lưu trú chỉ mới đáp ứng chưa đầy 10% nhu cầu nhà ở của họ.
Còn lại do các hộ gia đình cá nhân đầu tư nhà trọ, phòng trọ, phần lớn không đủ diện tích, không đảm bảo an toàn, an ninh.
Quận Tân Phú thì lực lượng công nhân ở trọ rất là đông. Do đó họ có khát khao có một căn nhà để ổn định cuộc sống, an cư lạc nghiệp thì vô cùng lớn.
Tuy nhiên với cái điều kiện của quận thì không thể giải quyết được vấn đề này, khó nhưng mà cũng phải bàn.
Bàn từ cấp trên, ở dưới thì quyết tâm và các thành phần trong xã hội cũng phải chia sẻ, thì như vậy chúng ta mới giải quyết được.
Bên những dòng kênh Đôi, kênh Tẻ, kênh Tàu Hủ Bến Nghé, Lò Gốm, kênh Ông Bé, Xóm Củi, Ruột Ngựa thuộc địa bàn các quận 4, 7 và quận 8.
Hiện có đến hàng ngàn hộ dân vẫn đang sinh sống trong những căn nhà tạm như thế này.
Và hầu hết nhà đất mà các hộ này đang sử dụng.
Không có giấy tờ hợp pháp, không có nghề nghiệp ổn định.
Thế nên để có được một căn nhà để an cư đối với họ chỉ là giấc mơ khó thực hiện.
Gia đình bà Đào Thị Lan có 4 thành viên, sinh sống bên bờ kênh Nam kênh Đôi trên địa bàn quận 8 hàng chục năm nay.
Trong một không gian chưa đầy chục mét vuông như thế này, mùa mưa đến, nước triều dâng, nhà bà Lan và hàng chục hộ ven kênh lại ngập nước.
Chật chội, ẩm thấp.
Ở vậy, cũng chẳng có thể xoay chuyển được tình hình vì hoàn cảnh kinh tế quá khó khăn.
Gia đình tôi sống ở đây từ năm 80, làm nghề sông buôn bán vậy cũng vất vả lắm chị, cuộc sống cũng vất vả dữ lắm.
Ở mé sông thì nó hơi khổ, nước lớn rồi này kia, nước ngập là khổ lắm, ngập hết trơn á.
Mà sửa hoài à, cứ ở được năm 2 năm có nhiều tiền lại phải sửa nhà tiếp.
Theo chương trình chỉnh trang và phát triển đô thị từ nay đến năm 2030.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ di dời và giải tỏa trắng gần.
20.000 hộ trên và ven kênh rạch nhằm tạo bộ mặt mới cho thành phố.
Để giải quyết tình trạng trên, Ủy ban Nhân dân quận 8 đã đưa ra phương án di dời toàn bộ các hộ dân có nhà ven kênh rạch.
Với tổng mức kinh phí bồi thường di dời giải tỏa gần 14.000 tỷ đồng.
Đồng thời, quận cũng đã xúc tiến các dự án nhà ở tái định cư trên địa bàn, gồm 7 dự án với hơn 6.000 căn hộ.
Thế nhưng hiện mới chỉ có sẵn khoảng hơn 250 căn. Thực hiện.
Công việc này rất là khó khăn và trong cái điều kiện mà thành phố đang rất là khó khăn về vốn như vậy.
Thì thành phố đặt ra cái chủ trương là không sử dụng nguồn vốn ngân sách mà sử dụng nguồn lực xã hội hóa bên ngoài.
Thì muốn đạt được cái xã hội hóa này thì tất nhiên nhà trên và ven kênh rạch thì nó cũng không phải là hấp dẫn đối với các nhà đầu tư.
Do vậy mà việc ưu đãi các nhà đầu tư bằng các cái giải pháp như là điều chỉnh.
Quy hoạch cục bộ hay là các cái chính sách khác để mời gọi đầu tư thì rất là quan trọng.
Cùng với dự án di dời các hộ dân sống ở trên và ven bờ kênh rạch thuộc khu vực quận 8, dẫn đến nhu cầu về nhà ở vừa túi tiền tại khu vực này tăng cao.
Mới đây tại quận 8, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Thái Bảo vừa hoàn thành dự án căn hộ The Avila 1 với giá mỗi căn trên dưới 1 tỷ đồng.
Căn hộ The Avila này đã thu hút sự quan tâm của các đối tượng là cán bộ công nhân, người thu nhập trung bình và thu nhập thấp trên địa bàn.
Tuy nhiên, để có thể hoàn thành được những mô hình nhà ở thương mại, giá cả hợp túi tiền của người dân như căn hộ của công ty Thái Bảo, thì doanh nghiệp đã phải rất nỗ lực.
Cái nhu cầu định cư tại Hồ Chí Minh ngày một lớn, cho nên là chúng tôi định hướng là phải phát triển về cái dòng sản phẩm như vậy.
Cái thứ hai nữa là khi mà triển khai sản phẩm này thì.
Dù biết về cái vấn đề lợi nhuận chủ đầu tư sẽ không cao, nhưng với cái lợi thế là chúng tôi có được cái quỹ đất để đầu tư lâu.
Thứ hai là chúng tôi xây dựng và kinh doanh theo dạng khép kín, từ bán hàng, xây dựng hay là về các nguyên vật liệu để đầu tư vô dự án.
Thì hiện tại là chúng tôi trong vòng khép kín nên giá thành chúng tôi cũng sẽ đưa ra được mức giá hợp lý cho thị trường để đáp ứng đại đa số.

Nghịch lý trong thị trường nhà cho người thu nhập thấp.
Là nguồn nhu cầu rất nhiều nhưng cung lại quá ít.
Nguyên nhân bởi nguồn thu nhập của người dân đang còn quá thấp so với giá nhà ở.
Trong khi thị trường tín dụng cho thị trường nhà ở phải là tín dụng dài hạn, nên người thu nhập thấp khó có thể vay.
Bên cạnh đó là làn sóng di cư và tình trạng đầu cơ bất động sản ngày càng tăng.
Về phía chính quyền, các nhà chính sách của nhà nước chưa thật sự khuyến khích hỗ trợ cho các dự án xây dựng nhà ở cho người thu nhập thấp.
trong khi thị trường nhà cho người thu nhập thấp khó có thể vay
trong khi thị trường nhà cho người thu nhập thấp khó có thể vay
Bởi vậy mà tại thành phố Hồ Chí Minh, câu chuyện của công ty Lê Thành tiên phong trong vấn đề đầu tư xây dựng nhà ở xã hội cho thuê dài hạn tại khu vực Tân Tạo.
Và mô hình chung cư mini tại Bình Tân cho thuê tháng với giá trên dưới 1 triệu đồng luôn được nhắc đến trong các cuộc tọa đàm, hội thảo về lĩnh vực bất động sản.
Khi bàn đến những giải pháp tháo gỡ khó khăn cho vấn đề nhà ở cho người thu nhập thấp trên địa bàn.
Theo kế hoạch, từ nay đến năm 2020, thành phố sẽ tập trung đầu tư xây dựng, hoàn thành 29 dự án với tổng diện tích gần 47 hecta.
Cung cấp thêm gần 19.500 căn hộ xã hội cho cán bộ, công chức, gia đình chính sách và người có thu nhập thấp.
Song so với nhu cầu của người dân thì con số này vẫn chưa thể đáp ứng.
Thành phố đang rà soát lại quỹ đất trên toàn thành phố để làm cơ sở quy hoạch phát triển phân khúc nhà ở cho người thu nhập thấp.
Các chính sách cụ thể cho doanh nghiệp như đơn giản thủ tục hành chính, giảm thuế, hỗ trợ tín dụng cho người mua nhà, vân vân.
Đối với những người có thu nhập trung bình thấp thì chúng ta chỉ cần là có cái hỗ trợ về chính sách tín dụng.
Có thể là tín dụng thông thường là người ta cũng có thể được tăng cường thêm nguồn lực để tạo lập nhà ở.
Người thu nhập thấp mà người ta không thể có đủ nguồn lực ban đầu để người ta mua nhà ở xã hội.
Bán trả góp. Thì như vậy đó là chúng tôi thấy rằng phải ưu tiên tập trung phát triển nhiều nhà ở xã hội cho thuê.
Chúng ta khi mà phát triển được nhiều nhà ở xã hội cho thuê đó thì chúng ta đã tạo điều kiện chỗ ở cho đông đảo người thu nhập thấp.
Đặc biệt là người nhập cư ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hay chỉ là thuê trọ thì những người nhập cư, những công nhân, người thu nhập thấp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng rất cần sự ổn định, cuộc sống đảm bảo các nhu cầu thiết yếu với mức giá thuê mua phù hợp với thu nhập của họ.
Ở quận Tân Phú có một khu nhà trọ dành riêng cho đối tượng công nhân đã tồn tại hàng chục năm nay.
Luôn là địa chỉ tìm đến của những người công nhân trên địa bàn.
Chị Dương Thúy Oanh là công nhân may trong khu công nghiệp Tân Bình.
Với đồng lương khiêm tốn, vừa đủ để gia đình đắp đổi cuộc sống.
Nên vợ chồng chị chưa thể mua được căn nhà an cư lâu dài.
Chốn đi về sau những giờ làm việc vất vả của vợ chồng chị Oanh là cảm giác ấm cúng trong căn phòng trọ này.
Với những người láng giềng thân thiết.
Mình thấy mình ở rất là an ninh, con mình vẫn là chơi đùa được.
Cô chủ ở đây cũng rất là quý mến chúng tôi, cũng coi chúng tôi cũng như con của cô ấy, cho nên là chúng tôi rất thích ở đây.

Bé Hồng Hà là con của chị Nguyễn Thị Lý.
Năm nay học lớp 7, 13 năm Hà sống với ba mẹ và chị gái em trong căn phòng này.
Tuy chật chội, nhưng với gia đình Hà, như thế này đã là một điều may mắn lắm rồi.
Bố con chạy xe ôm, mẹ con đi lụm ve chai.
Trong khu chợ rất vui và được mọi người quan tâm.
Có rất nhiều trường hợp khó khăn như cái vòng vợ chồng anh chạy xe ôm á.
Gia đình thấy khó khăn.
Thì cũng miễn phí phòng trọ là suốt hơn 2 năm rồi.
Năm nay là bước qua năm thứ ba.
Không có lấy tiền thuê phòng.
Và hỗ trợ cho hai đứa cháu, hai đứa con của gia đình đó là học hành luôn.
Rồi có những trường hợp mà công nhân mà bệnh yếu rồi mất.
Thì khu nhà trọ cũng tổ chức đi về tận quê để thăm viếng và động viên.
Nằm bên đường Lê Trọng Tấn thuộc địa bàn quận Tân Phú, khu lưu trú công nhân 24 có 67 phòng.
Nơi đây từ lâu đã trở thành ngôi nhà chung ấm áp của những người công nhân.
Họ hầu hết có hoàn cảnh tương tự nhau, cũng là những người xa quê đi làm công nhân.
Bởi vậy mọi người luôn gắn bó, chan hòa, đoàn kết tương trợ lẫn nhau.
Bên cạnh đó, gia đình chủ nhà quan tâm, gần gũi và luôn tạo điều kiện để họ có thể an tâm làm việc.
anh em ở đây là một người khán giả
Xa hết mà về đây sống nhưng mà có một cái tình đoàn kết rất là cao.
Biết thương yêu nhau, giúp đỡ.
Của gia đình ở sống giống như sống ở quê vậy.
Tự nhiên là gần như là mình nghĩ là như cái nhà của mình.
Bà chủ mới đối xử là mình như là bà là nhà lớn còn mình là nhà nhỏ.
Dù đã hình thành trên 15 năm, nhưng khu lưu trú công nhân 24 vẫn giữ được niềm tin với người thuê nhà.
Khi giá cả luôn hợp lý.
Đặc biệt là vấn đề an toàn, an ninh và môi trường sống thân thiện.
Mang đến cho mọi người cảm giác đây chính là tổ ấm của chính gia đình mình.
Quý khán giả thân mến, những hình ảnh về khu lưu trú công nhân 24 ở quận Tân Phú vừa rồi.
Cũng đã khép lại nội dung chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này của chúng tôi.
Quý vị có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.
Mọi thông tin chia sẻ, mong quý vị gửi về địa chỉ tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này vào thứ Bảy tuần sau.